Thưa quý vị, quá tải, áp lực để có một suất cho con vào lớp 10.
Những hình ảnh xếp hàng giữ chỗ khiến cho cả phụ huynh và học sinh đều hoang mang lo lắng.
Thế nhưng ngoài con đường đi vào các trường công lập hay các trường ngoài công lập.
Thì những em học sinh vừa mới tốt nghiệp trung học cơ sở sẽ đi đâu?
Thi vào lớp 10 là một ngưỡng cửa, thế nhưng cũng còn rất nhiều con đường khác để đi.
Phân luồng, hướng nghiệp đang là mục tiêu hướng đến để giảm bớt áp lực.
Cũng như là nhu cầu học nghề của học sinh.
Phòng tuyển sinh của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Những ngày này luôn mở cửa đón học sinh.
Lực học trung bình thay vì đăng ký vào dự thi lớp 10 công lập.
Em Hải Yến đã chủ động đăng ký học tại trung tâm giáo dục thường xuyên.
Để có thể hoàn thành chương trình trung học phổ thông, vừa được đào tạo nghề.
Khi vào đây em vẫn được học trong chương trình cấp 3 và được học nghề văn hóa.
Em muốn vào đây để học được một nghề cho bản thân mình ạ.
Em thấy kỳ thi vào 10 rất là áp lực nên đây sẽ là lựa chọn của em.
Thì các em sẽ vừa được học văn hóa mà kết hợp với một cái nghề mà em yêu thích.
Thế thì trong quá trình đào tạo thì 3 năm.
Thì nếu như các em thi được đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì các em có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và cũng có bằng trung cấp một cái nghề nào đó.
Dù đang theo học năm thứ ba hệ 9 cộng phổ thông thuộc một trường cao đẳng.
Nhưng Phí Thị Hồng Nhung đã có một trang kinh doanh cá nhân của riêng mình.
Vừa học vừa kinh doanh với mức thu nhập hàng tháng từ 15 đến 20 triệu đồng.
Hồng Nhung cho thấy sự lựa chọn của mình là đúng đắn.
Lên cấp 3 công lập thì cũng sẽ như thế.
Học rất là nặng nề 12, 13 môn văn hóa. Dạ.
Thì em có tìm hiểu ở trường thì sẽ học ít môn văn hóa hơn.
Chúng em được học những cái kỹ năng mà thậm chí những kỹ năng đấy khi mà đi làm.
Chúng em cần những kỹ năng như vậy.
Tại Hà Nội, năm học này, chỉ tiêu vào lớp 10.
có khoảng năm mươi năm phần trung học phổ thông
Số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở đỗ vào các trường công lập.
Số còn lại sẽ học ở các trường ngoài công lập.
Trung tâm giáo dục thường xuyên hoặc vừa làm nghề vừa học.
Tuy nhiên, vấn đề phân luồng cho học sinh vẫn luôn nhạy cảm.
Năm ngoái thì số học sinh đi theo học hệ giáo dục thường xuyên.
Hoặc là có kết hợp cả giáo dục nghề nghiệp.
Mà đăng ký dự thi trung học phổ thông.
Chỉ có 10% tổng số học sinh đăng ký trung học phổ thông.
tốt nghiệp trung học phổ thông
Điều có nghĩa rằng là cái sức hút của giáo dục nghề nghiệp.
Hoặc giáo dục thường xuyên là quá thấp.
Đối với học sinh.
Và cho đến giờ thì phụ huynh học sinh.
Chí ít là ở các thành phố lớn vẫn lấy con đường học.
Theo trung học phổ thông bình thường.
Và để rồi lên cao đẳng đại học.
Là con đường chính.
Điều này phản ánh rõ ràng.
Tức là một mặt là cái hướng nghiệp cho học sinh trung học cơ sở.
Chưa được như mong muốn.
Mỗi học sinh đều có năng khiếu và sở.
Trường khác nhau.
Không chỉ có con đường duy nhất.
Phải học vào lớp 10 công lập.
Mà còn nhiều hướng đi khác.
Để các em có thể thành công.
Quan trọng thầy cô.
Cha mẹ có những định hướng sớm.
Rõ ràng dựa trên lực học.
Và sở trường của học sinh.